diễn ra không lâu sau khi quốc hội mỹ thông qua các dự luật viện trợ quân sự
chukrena israel và đài loan một trong những dự luật cho phép washington
tịch thu tài sản của nga để hỗ trợ chukrena
sau khi tòa án hình sự quốc tế icc xin lệnh bắt giữ thủ tướng israel
ông benjamin netanyahu thì mới đây tòa án công lý quốc tế icc cũng cho biết
sẽ ra phán quyết về kiến nghị mà nam phi mới đệ trình kêu gọi tòa án ra lệnh

Quyết về kiến nghị mà Nam Phi mới đệ trình, kêu gọi tòa án ra lệnh cho Israel thực thi lệnh ngừng bắn và đình chỉ chiến dịch tấn công tại dải Gaza. Truyền thông Israel ngày 23 tháng 5 cho biết, chính quyền Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Đang chuẩn bị cho kịch bản xấu nhất, lo ngại rằng phán quyết của Tòa án Công lý Quốc tế ICJ.
Sẽ yêu cầu Tel Aviv ngừng hoạt động quân sự tại Rafah, thành phố cực nam của dải Gaza.
Hoặc chấm dứt hoàn toàn chiến dịch tại giải đất.
Ines dẫn lời các quan chức Israel nhận định có khả năng ICJ sẽ từ chối yêu cầu của Nam Phi.
Về việc ra lệnh chấm dứt hoàn toàn giao tranh tại dải Gaza, khả năng tòa án chấp nhận.
Kiến nghị ban đầu của nước này về việc tạm dừng chiến dịch là 50-50.
Còn kịch bản ICG tập trung vào lệnh ngừng bắn ở Rafah là từ trung bình đến cao.
Inet cũng cho rằng ICJ khả năng rất cao sẽ ban hành các lệnh bổ sung.
Về việc tăng cường viện trợ nhân đạo cho người dân Palestine tại giải Gaza.
Khi được hỏi liệu Israel có tuân thủ nếu ICJ yêu cầu nước này ngừng chiến dịch trên bộ ở Rafah hay không.
Phát ngôn viên chính phủ Israel Avi Hyman ngày 23 tháng 5 đã khẳng định.
Không thế lực nào trên trái đất có thể ngăn Tel Aviv bảo vệ người dân của mình.
Và săn đuổi Hamas tại giải Gaza.
Một số quan chức Israel cũng nói với Channel 12 rằng chính quyền Thủ tướng Netanyahu.
Không có ý định tuân thủ phán quyết như vậy của ICJ.
ICJ, cơ quan tư pháp tối cao của Liên Hợp Quốc, là tòa án hàng đầu thế giới.
Đứng ra giải quyết những khiếu nại pháp lý giữa các quốc gia.
Về các cáo buộc hành vi vi phạm pháp luật quốc tế.
Phán quyết của ICJ mang tính ràng buộc.
Nhưng cơ quan này không có phương thức đảm bảo thực thi phán quyết.
ICJ từng yêu cầu Nga ngừng chiến dịch ở Ukraine, song Moscow không tuân thủ.
Trong trường hợp Israel phớt lờ phán quyết của tòa án.
Vấn đề sẽ được đưa lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nơi Mỹ có thể sẽ đứng về phía đồng minh Israel bằng cách dùng quyền phủ quyết.
Dù vậy, áp lực về pháp lý từ cộng đồng quốc tế lên Israel.
Sẽ gia tăng trong trường hợp ICJ ra phán quyết bất lợi với Tel Aviv.
Trong phiên điều trần ở ICJ tuần trước.
Đại diện Nam Phi cáo buộc tội ác diệt chủng của Israel đã đạt đến giai đoạn mới và rất khủng khiếp.
Khi nước này tấn công Rafah, nơi có hơn 1,4 triệu người đang ẩn náu.
Sau khi chạy nạn từ các khu vực khác ở giải Gaza.
Hôm qua ngày 23 tháng 5, Tòa án Hiến pháp Thái Lan đã đồng ý xem xét kiến nghị.
Phế truất Thủ tướng Srettha Thavisin vì liên quan đến việc bổ nhiệm ông Pichit.
Vào vị trí Bộ trưởng Văn phòng Thủ tướng.
Ông Pichit từng ngồi tù 6 tháng vào năm 2008 vì tội xem thường tòa án.
Sau khi bị cáo buộc âm mưu hối lộ các quan chức tòa án.
Bằng số tiền 2 triệu bạt giấu trong một túi giấy.
Ngày 23 tháng 5, Tòa án Hiến pháp Thái Lan đã chấp thuận đơn yêu cầu.
Phế truất thủ tướng nước này Srettha Thavisin vì quyết định bổ nhiệm ông Pichit.
Khi người này từng có tiền án.
Tuy nhiên, tòa án cũng đã bỏ phiếu thông qua việc không đình chỉ nhiệm vụ.
Của ông Srettha trong thời gian chờ phán quyết của tòa.
Theo Reuters, ông Pichit có quan hệ mật thiết với cựu thủ tướng Thái Lan.
Ông Thaksin Shinawatra đã từ chức khỏi vai trò nội các của mình hôm 21 tháng 5.
Trong nỗ lực bảo vệ ông Srettha.
Trước đó, 9 thẩm phán Tòa án Hiến pháp đã được triệu tập để xem xét đơn thỉnh cầu.
Của một nhóm gồm 40 thượng nghị sĩ tạm quyền.
Với tỷ lệ bỏ phiếu 6-3, các thẩm phán đã đồng ý chấp nhận đơn khởi kiện.
Và yêu cầu Thủ tướng Srettha phải đưa ra lời giải thích trong vòng 15 ngày.
Tòa án cũng đã bỏ phiếu với tỷ lệ 8-1 để bác đơn thỉnh cầu tương tự.
Chống lại cựu Bộ trưởng Văn phòng Thủ tướng Pichit Chuenban.
Với lý do ông Pichit đã từ chức hôm 21 tháng 5.
Trước khi được bổ nhiệm vào nội các, ông Pichit là cố vấn cho ông Srettha.
Tuy nhiên, ông từng là luật sư của cựu thủ tướng Thaksin Shinawatra.
Trong vụ bê bối tiền hộp cơm trưa và phải ngồi tù vì tội hối lộ tòa án tối cao.
Ngày 25 tháng 6 năm 2008, Tòa án tối cao Thái Lan đã kết án ông Pichit.
Và hai đồng nghiệp của ông 6 tháng tù sau khi những người này bị kết án.
Cố ý hối lộ các quan chức tòa án tối cao thông qua việc đưa cho họ.
Một hộp cơm trưa có túi giấy chứa 2 triệu bạt, tương đương với 54.000 USD tiền mặt.
hai trăm năm mươi thành viên hiện tại của thượng viện thái lan được chính quyền quân sự bổ nhiệm
Sau cuộc đảo chính năm 2014, cuộc bầu cử chọn thượng nghị sĩ mới.
Sẽ được tổ chức qua ba vòng vào tháng tới.
Thượng viện Thái Lan đã đóng vai trò quan trọng trong việc quyết định kết quả.
Của cuộc tổng tuyển cử năm ngoái, ngăn cản lãnh đạo đảng tiến lên.
Pita Limjaroenrat trở thành thủ tướng, dù đảng này giành được nhiều ghế nhất.
Thưa quý vị và các bạn, sau gần 5 năm gián đoạn do đại dịch COVID-19.
Và quan hệ Seoul-Tokyo căng thẳng do những bất đồng lịch sử.
Mới đây, phía Hàn Quốc đã đưa ra thông tin các nhà lãnh đạo Hàn Quốc.
Nhật Bản và Trung Quốc sẽ tham gia cuộc họp thượng đỉnh ba bên.
Mặc dù những khác biệt giữa ba nước về các vấn đề an ninh khu vực.
Khó có thể được giải quyết tại cuộc gặp. Nhưng các quan chức Seoul cho rằng.
Đây là một bước quan trọng trong việc khôi phục đối thoại nhằm tránh xung đột.
Và tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực kinh tế, công nghệ và y tế.
Ngày 23 tháng 5, Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc thông báo các nhà lãnh đạo Hàn Quốc.
Trung Quốc và Nhật Bản sẽ tiến hành hội nghị thượng đỉnh ba bên.
Tại thủ đô Seoul vào đầu tuần tới.
Đây sẽ là cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên giữa ba nước này trong vòng 4 năm rưỡi qua.
Hãng Yonhap dẫn lời Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Hàn Quốc Kim Tae-hyo cho biết.
Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol sẽ gặp Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường.
và Thủ tướng Nhật Kishida Fumio tại Seoul vào ngày 27 tháng 5.
Trước đó, ông Yoon sẽ hội đàm song phương riêng với lãnh đạo Trung Quốc và Nhật Bản.
Tại văn phòng Tổng thống vào ngày 26 tháng 5.
Ông Kim Tae-hyo cho hay, hội nghị ba bên sẽ bàn về 6 lĩnh vực hợp tác.
Cùng kinh tế và thương mại, phát triển bền vững, các vấn đề y tế, khoa học và công nghệ.
Quản lý an toàn và thảm họa cũng như trao đổi người.
Sau hội nghị sẽ có tuyên bố chung về 6 lĩnh vực được đưa ra.
Theo ông Kim Tae-hyo, hội nghị thượng đỉnh sẽ đóng vai trò bước ngoặt.
Trong việc khôi phục và bình thường hóa hoàn toàn hệ thống hợp tác ba bên.
Giữa Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc.
Nó cũng tạo cơ hội để khôi phục động lực hợp tác thực tế và hướng tới tương lai.
Cho phép người dân ba nước cảm nhận được lợi ích.
Các nhà lãnh đạo dự kiến sẽ nghiên cứu hợp tác trong các lĩnh vực kinh tế.
Thương mại và y tế, trong khi cố tránh xích mích vì Seoul và Tokyo đã liên kết.
Chặt chẽ hơn với Washington trong bối cảnh nước này ngày càng cạnh tranh với Bắc Kinh.
Hội nghị thượng đỉnh được diễn ra vào thứ Hai tuần tới.
được tổ chức sau hội nghị thượng đỉnh trại David vào tháng 8 năm 2022.
Nơi các nhà lãnh đạo Mỹ, Hàn Quốc và Nhật nhấn mạnh sự hợp tác an ninh của họ.
trước các mối đe dọa từ Triều Tiên và củng cố cam kết của họ.
Đối với một Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở.
Hàn Quốc và Nhật có thể sẽ yêu cầu Trung Quốc đóng vai trò kiềm chế.
Các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Bình Nhưỡng.
Trong bối cảnh có những lo ngại về việc Triều Tiên cung cấp vũ khí cho Nga.
Để phục vụ chiến dịch quân sự đang diễn ra ở Ukraine.
Hội nghị thượng đỉnh Hàn Trung Nhật gần nhất được tổ chức.
Tại thành phố Thành Đô, Trung Quốc vào tháng 12 năm 2019.
Từ năm 2008, ba nước này đã đồng ý tổ chức hội nghị thượng đỉnh hàng năm.
Để tăng cường hợp tác khu vực, nhưng sáng kiến này đã bị gián đoạn.
Do mâu thuẫn song phương và đại dịch COVID-19.
Theo hãng tin Reuters, ngày 23 tháng 5, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Đã đích thân bay đến đảo New Caledonia để thị sát tình hình bạo loạn.
Tại lãnh thổ thuộc Pháp trên Thái Bình Dương.
Động thái này cho thấy các biện pháp an ninh đang được chính quyền Pháp.
Tăng cường trong khu vực và đưa lãnh thổ này vào tầm kiểm soát.
Hãng Reuters ngày 22 tháng 5 đưa tin, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Vừa lên đường đến New Caledonia sau khi quy định mới về bầu cử.
Thông qua hôm 14 tháng 5 dẫn đến biểu tình và bạo loạn.
Tại quần đảo thuộc Pháp ở khu vực Thái Bình Dương.
Vụ việc xảy ra đã khiến 6 người, trong đó có hai cảnh sát thiệt mạng.
Và hàng trăm người khác bị thương khi bạo loạn, cướp phá và phóng hỏa.
Xảy ra bắt nguồn từ việc cải tổ bầu cử gây tranh cãi.
Đây là bất ổn nghiêm trọng nhất xảy ra ở New Caledonia kể từ những năm 1980.
Những người biểu tình Kanak lo ngại rằng luật mới trao quyền bầu cử.
Cho cư dân Pháp sống ở New Caledonia hơn 10 năm.
Sẽ làm giảm bớt ảnh hưởng của người dân bản địa.
Tình trạng khẩn cấp đã được áp đặt và Tổng thống Macron tuyên bố.
Lực lượng 3.000 quân được triển khai từ Pháp sẽ vẫn ở lại vùng lãnh thổ này.
Chừng nào còn cần thiết.
Đến Noumea sau chuyến bay kéo dài 24 giờ, Tổng thống Macron cho biết.
Ông muốn hòa bình, yên tĩnh và an ninh trở lại càng nhanh càng tốt.
Ông Macron cũng nói rằng đó là ưu tiên tuyệt đối.
Đồng thời đã gặp gỡ các lãnh đạo chính trị và doanh nghiệp địa phương.
New Caledonia nằm ở phía tây nam Thái Bình Dương.
cách Australia khoảng 1.500 km về phía đông.
Quần đảo có khoảng 270.000 cư dân, gồm 41% người Kanak.
Và 24 người gốc châu Âu, chủ yếu là Pháp.
New Caledonia là nơi khai thác Nikkei nhiều thứ ba thế giới.
hòn đảo được sắp nhập vào pháp hồi năm một nghìn tám trăm năm mươi ba
Trước khi trở thành lãnh thổ hải ngoại của Pháp vào năm 1946.
Quần đảo đã tổ chức ba cuộc trưng cầu dân ý về việc tách khỏi Pháp.
Gần nhất là vào năm 2021, song người dân đều bỏ phiếu chọn ở lại.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.